Jiu-Jitsu là môn võ còn khá mới mẻ ở Việt Nam, được xem là thành viên mới của làng võ thuật nhưng có sức lan tỏa rộng rãi nhờ khả năng ứng dụng và các đòn thế hiệu quả.
Tại Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5, Jiu-Jitsu là môn thi đấu giành được nhiều sự quan tâm và cổ vũ của khán giả.
Đến với giải đấu lần này, đoàn Jiu Jitsu Việt Nam có 34 vận động viên tham gia thi đấu ở các môn đối kháng và biểu diễn.
Mục tiêu chính của đoàn Việt Nam tham gia thi đấu là để cọ xát và học hỏi kinh nghiệm của những đối thủ mạnh trong khu vực.
Đoàn Việt Nam chúng ta thì chính thức là được Tổng cục cho tập luyện từ tháng 12 năm 2000.
Trong cái phần đối kháng ấy thì có những kỹ thuật mà người ngoài không tập không thể nhìn thấy được.
Nhưng mà phần biểu diễn này thì nó chính là cái nét thể hiện văn hóa của phương Đông.
Phần thi đấu đối kháng của môn Jiu Jitsu với những kỹ thuật lạ mắt đã thu hút đông đảo khán giả.
Việt Nam và quốc tế.
Jiu-Jitsu ra đời vào những năm đầu thế kỷ 20 thông qua một bậc thầy môn judo Nhật Bản là Mitsuyo Maeda.
Jiu-Jitsu sử dụng những chiêu thức chủ yếu khi nằm trên mặt đất và triệt hạ đối phương với đòn siết, khóa và bẻ khớp.
Ngay trong ngày thi đấu đầu tiên, các võ sĩ môn jiu jitsu non trẻ của Việt Nam đã làm nên chiến thắng với các đối thủ dạn dày kinh nghiệm nước ngoài.
Cảm thấy lúc đầu thì lo lắng ạ.
Sau lúc vào trận đấu thì thấy mình đánh được thì lúc đấy thấy vui ạ, thấy không nghĩ là mình thắng ấy ạ.
Thế mạnh của Jiu Jitsu Việt Nam tại ABG 5 là những màn thi đấu biểu diễn.
Các kỹ thuật tấn công và phòng vệ được phô diễn một cách nghệ thuật thông qua các tình huống cận chiến.
Các tư thế kiểm soát và tấn công của Jiu Jitsu bao gồm đè người, siết cổ và khóa một bộ phận cơ thể của đối thủ.
Phần thi đấu này đã giành được sự quan tâm đặc biệt của khán giả.
Xem thấy phấn khởi là vì thấy tận mắt nhìn thấy các đấu vật là tốt quá.
Chúng tôi cũng có ở Từ Sơn cũng có hội vật, Bắc Ninh cũng có hội vật. Các lễ hội là các hội lim lớn nhất thì là cũng có đấu vật với tất cả các của cả nước.
Sau 3 ngày tranh tài quyết liệt, Jiu Jitsu Việt Nam đã giành tổng cộng 10 huy chương.
Trong đó có một huy chương vàng, 3 huy chương bạc và 6 huy chương đồng, xếp vị trí thứ 6 trên 11 quốc gia tham dự.
Mặc dù không có được thứ hạng cao tại APG.
5, nhưng những thành tích đạt được ở giải đấu ABG 5 cho thấy Việt Nam có nhiều tiềm năng phát triển môn võ độc đáo này.
Chắc chắn Việt Nam sẽ tự tin có mặt ở những giải đấu jiu jitsu tiếp theo ở khu vực.